Sau khi thiên tai xảy ra, thì ngày hôm nay đồng chí Nguyễn Hoàng Hiệp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đến thăm và kiểm tra đánh giá thiệt hại do rông lốc và mưa đá tại tỉnh Hà Giang.
Đến thăm, tặng quà và nắm bắt tình hình tại huyện Xín Mần, đồng chí Nguyễn Hoàng Hiệp động viên các gia đình.
Cố gắng khắc phục khó khăn, cấp ủy chính quyền địa phương cần hỗ trợ giúp đỡ nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Rông lốc và kèm theo mưa đá xảy ra vào dạng sáng ngày 22 và chiều ngày 23 tháng 4 tại tỉnh Hà Giang.
Gây thiệt hại và hư hỏng hơn 2.000 ngôi nhà, 97 hectare hoa màu.
Huyện Xín Mần chịu thiệt hại nặng nhất với một người thiệt mạng và hơn 1.300 nhà ở bị tốc mái.
Gần 1.500 hectare cây hoa màu hư hỏng, tổn thất khoảng trên 26 tỷ đồng.